Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tiếp ngài Kim Byung Ro, tư lệnh cảnh sát biển khu vực trung tâm, cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc.
Chào mừng đoàn đại biểu cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc do ngài Kim Byung Ro làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao việc Cảnh sát biển Hàn Quốc quyết định hỗ trợ các phương tiện tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam.
Đây là dấu mốc quan trọng trong việc đưa mối quan hệ hợp tác của hai cơ quan đi vào thực chất hiệu quả, phù hợp với tiềm năng, nhu cầu của hai bên đối với các vấn đề cùng quan tâm.
Hiện thực hóa chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của hai nước.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc, đặc biệt chuyển lời cảm ơn tới ngài Kim Jong Uk.
Tư lệnh Cảnh sát biển quan tâm chỉ đạo nhanh chóng việc chuyển giao các phương tiện này cho Bộ Công an Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Kim Byung Ro chúc mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc ngày càng phát triển tốt đẹp.
Đồng thời khẳng định cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc sẽ hỗ trợ tổ chức tập huấn đào tạo, nâng cao năng lực cho cảnh sát giao thông đường thủy Bộ Công an Việt Nam để làm chủ tàu tuần tra do cảnh sát biển Hàn Quốc hỗ trợ.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ ký chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Hội Khuyến học Việt Nam và phát động tuần lễ học tập suốt đời trong lực lượng Công an Nhân dân năm 2023.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Doan, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội khuyến học Việt Nam, Thượng tướng Phó giáo sư tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam Nguyễn Thị Doan đã ký kết chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Hội Khuyến học Việt Nam.
Bộ Công an cũng đã long trọng phát động tuần lễ học tập suốt đời trong lực lượng Công an Nhân dân năm 2022.
Phát biểu tại buổi lễ, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Doan bày tỏ vui mừng vì Hội Khuyến học Việt Nam và Bộ Công an đã ký kết chương trình phối hợp nhằm đẩy mạnh phong trào học tập, học tập thường xuyên, học tập suốt đời để bồi đắp những tri thức mới, đáp ứng yêu cầu công việc với chất lượng ngày càng tốt hơn.
Sau lễ ký kết, Hội Khuyến học Việt Nam sẽ triển khai nghiêm túc văn bản đã ký kết đến hệ thống Hội khuyến học 63 tỉnh thành trong cả nước để thống nhất thực hiện.
Để thực hiện hiệu quả chương trình và tuần lễ học tập suốt đời.
Trong lực lượng công an nhân dân, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị Hội Khuyến học Việt Nam phối hợp chặt chẽ với đơn vị đầu mối của Bộ Công an xây dựng kế hoạch cụ thể để quán triệt triển khai chương trình đi vào thực tiễn.
Cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương căn cứ tình hình thực tế tại đơn vị, chủ động có kế hoạch chương trình cụ thể, trong đó đẩy mạnh và đổi mới các hoạt động thông tin tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tăng cường cơ sở vật chất, hạ tầng mạng, trang thiết bị cho các thư viện, phòng đọc, tủ sách, áp dụng quy định về thời gian đọc sách, học tập tại đơn vị, phổ biến kỹ năng kinh nghiệm tự học tự rèn nhằm nuôi dưỡng thói quen và nhu cầu học tập, góp phần xây dựng năng lực tự học cho cán bộ chiến sĩ, hiệu quả thiết thực và báo cáo kết quả theo quy định.
Dịp này, Bộ Công an đã trao tặng nhiều sách cho các đơn vị ở ngoài lực lượng công an nhân dân, Hội khuyến.
Học Việt Nam cũng đã trao tặng sách cho một số đơn vị trong lực lượng công an nhân dân. Hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, chủ trì hội nghị tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19.
Rất nhiều kết quả cùng những bài học kinh nghiệm trong phòng chống dịch đã được chỉ rõ để từ đó chuẩn bị tốt hơn nhằm ứng phó với những sự kiện khẩn cấp y tế cộng đồng, vận dụng linh hoạt sáng tạo vào các lĩnh vực khác của đời sống kinh tế xã hội.
Có thể nói, đi qua những năm tháng chung sức gồng.
Mình chống dịch Covid-19, với mỗi người dân Việt Nam, quãng thời gian đã qua có lẽ không chỉ là ký ức mà còn là những bài học phải đánh đổi bằng rất nhiều mất mát đau thương, bài học về tình đoàn kết.
Chiến thắng đại dịch là chiến thắng của nhân dân. Cuộc chiến ấy, lực lượng công an nhân dân là một trong những trụ cột nòng cốt, là lá chắn tuyến đầu và cũng là điểm tựa vững chắc cho nhân dân.
Là quốc gia đi sau nhưng về trước trong phòng chống dịch, Việt Nam đã trở thành một trong những nước mở cửa sớm.
Và hiệu quả nhất trong khu vực và trên thế giới.
Là hình mẫu không chỉ trong cuộc chiến với dịch bệnh mà còn cả ở giai đoạn phục hồi sau đại dịch.
Thành công đó một lần nữa khẳng định tinh thần Việt Nam, bản lĩnh Việt Nam không lùi bước trước mọi khó khăn thách thức, càng áp lực lại càng nỗ lực.
Chúng ta có tư duy phương pháp luận và cách tiếp cận toàn dân, đặt sức khỏe tính mạng của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Lấy người dân là trung tâm, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Lấy xã phường là pháo đài, người dân là chiến sĩ. Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.
Thành quả đến từ quyết tâm từ người đứng đầu đến cả hệ thống chính trị.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, vừa tổng tiến công toàn lực chặn đứng dịch bệnh, vừa tập trung ổn định tình hình, khôi phục sản xuất kinh doanh.
Đây đều là những nỗ lực rất cao của những cấp lãnh đạo, những cơ quan chịu trách nhiệm chính.
Các lực lượng vũ trang và đặc biệt là của toàn dân.
Thì đây là một cái sự chung sức đồng lòng của cả một dân tộc.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, lực lượng công an thể hiện thế chủ động phòng chống dịch ngay từ khi xuất hiện những ca bệnh đầu tiên.
Giả soát, khoanh vùng, truy vết, cách ly người nhiễm, kiểm soát chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh.
Nhanh hơn một bước, cao hơn một bậc, Bộ Công an là đơn vị đầu tiên thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương tại các tỉnh thành phía Nam.
Kịp thời tham mưu với chính phủ, chỉ đạo linh hoạt, ứng phó kịp thời, giữ chắc vùng xanh, hóa xanh vùng đỏ.
Dữ liệu quốc gia về dân cư phục vụ rất thuận lợi, rất tốt cho công tác phòng chống bệnh dịch, cho công tác an sinh xã hội đến tận tay người dân, chính xác, thuận lợi, nhanh chóng, đảm bảo được các yêu cầu của nhân dân.
Bên cạnh đó thì công tác công an cũng tham gia vào trong cái việc mà vận động ngoại giao vaccine.
Lực lượng công an nhân dân.
Thì cũng đã được hỗ trợ của bạn bè quốc tế, cũng đóng góp trong cái hợp tác quốc tế, nâng cao cái vị thế của đất nước cũng như của công an trong cái đấu tranh phòng chống bệnh dịch.
Chúng tôi là vừa là bác sĩ, vừa là chiến sĩ, khoác trên mình là hai màu áo, vừa màu áo xanh vừa màu áo trắng.
Cái cảm giác ranh giới giữa cán bộ với phạm nhân thì lúc đấy đã được xóa bỏ.
Tình thương cũng như là tình người của cán bộ mà dành cho phạm nhân như thế là tôi rất là cảm động.
Vào tận.
Tâm dịch để chung lưng đấu cật với đồng bào, hàng chục vạn lượt cán bộ chiến sĩ công an đã lên đường xung trận.
Ở đâu đồng bào khó khăn, ở đó có cán bộ chiến sĩ công an cùng sẻ chia, cùng cố gắng.
Quyết định đưa lực lượng vũ trang vào thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp cùng các lực lượng khác tham gia chống dịch là quyết định vô cùng đúng đắn.
Một mặt là để nhằm nâng cao hơn nữa việc chấp hành thực hiện giãn cách xã hội, góp phần khống chế được dịch bệnh.
Mặt khác là để ngăn ngừa những yếu tố bất ổn.
Tự an toàn xã hội. Trong gian khó là nghĩa đồng bào, những mảnh đời bất hạnh dường như cũng được xoa dịu bằng sự quan tâm đến từ những điều nhỏ nhất.
Yên dân không chỉ đến từ những cái nắm tay thật chặt mà còn từ một xã hội bình yên sau dịch.
Tội phạm được ngăn chặn, thông tin xấu độc bị vô hiệu hóa, những hành vi gian dối trục lợi được đưa ra ánh sáng.
Ở đây cái diện.
Rất là rộng từ trung ương đến địa phương.
Thế tuy nhiên thì những người mà đã phạm tội thì đều bị xét xử như những người công dân khác mà có hành vi phạm tội.
Và đều đã bị kết luận trong cái kết luận điều tra vụ án, chứ cơ quan điều tra không để lọt cái tội phạm nào.
3 năm, ngắn mà cũng thật dài. Những thành phố trăng dây giờ đã bình yên sau dịch.
Giữa những sắc màu xanh tươi ngày mới.
Có màu áo của người chiến sĩ công an.
Thưa quý vị, nằm trong khuôn khổ triển lãm quốc tế đổi mới sáng tạo Việt Nam 2000.
Bộ Công an cùng với các đơn vị chức năng đã trưng bày các sản phẩm, mô hình, giải pháp công nghệ.
Chuyển đổi số quốc gia cùng những sản phẩm khoa học công nghệ với chủ đề tạo lập và khai thác dữ liệu.
Tạo ra giá trị mới của đề án 06 của chính phủ.
Dựa trên nền tảng dữ liệu dân cư, căn cước công dân, định danh và xác thực điện tử VNeID.
Hiện Bộ Công an đã có rất nhiều sản phẩm ứng dụng giải pháp công nghệ, dữ liệu trên các lĩnh vực.
Như y tế, giáo dục, an sinh xã hội, hàng không, tài chính ngân hàng, phòng cháy chữa cháy, kiểm soát an ninh.
Ứng dụng công nghệ đổi mới sáng tạo từ đề án 06 đã và đang mang lại những giá trị thiết thực cho người dân và doanh nghiệp.
Những hệ thống kiosk như thế này đang được thiết lập tại các cơ sở y tế.
Và chỉ cần sử dụng căn cước công dân gắn chip hoặc tài khoản định danh điện tử VNeID.
Người đi khám chữa bệnh.
Có thể tự đăng ký dịch vụ, thanh toán chi phí một cách nhanh chóng, dễ dàng.
Kiosk này cũng sẽ giải quyết vấn đề phân luồng bệnh nhân là người đi khám lần đầu.
Hay bệnh nhân cũ bằng công nghệ nhận diện khuôn mặt.
Xác thực căn cước công dân của người bệnh thực hiện đăng ký khám bệnh.
Có phải là chủ nhân của thẻ bảo hiểm y tế hay không.
Sau 4 tháng triển khai thì chúng tôi đã ghi nhận khoảng hơn 12.000 lượt bệnh nhân đăng ký khám chữa bệnh qua kiosk.
Và mỗi ngày chúng tôi tiếp đón khoảng 500 lượt bệnh nhân đăng ký khám chữa bệnh qua kiosk.
Kiosk tự phục vụ thì thực sự là rất là thông minh và rất là tiện ích đối với người bệnh.
Lần đầu tiên người bệnh đến khám bệnh tại kiosk thì người bệnh có thể dùng căn cước công dân gắn chip.
Hoặc ứng dụng VNeID được cài đặt trên điện thoại cá nhân để đăng ký khám bệnh.
Nhưng từ lần thứ hai trở đi thì người bệnh không cần mang bất kỳ giấy tờ gì mà chỉ cần dùng khuôn mặt để xác thực.
Trong kiểm soát an ninh hành khách tại các cảng hàng không.
Các sản phẩm như Smart Check-in, ứng dụng căn cước công dân.
Và VNeID được tự động hóa đã rút ngắn quy trình kiểm tra, tăng cường đảm bảo an ninh.
Đồng thời vẫn bảo đảm tính chính xác liền mạch của dữ liệu trong nhiều điều kiện, bối cảnh phức tạp.
Trước đây tôi cũng thường đi sân bay và tôi vẫn phải chuẩn bị đầy đủ như căn cước công dân.
Thì nó cũng mất thời gian hơn một chút.
Bây giờ tôi thấy dùng cái VNeID mức độ 2 nó nhanh, gọn nhẹ hơn.
Đối với người dân thì là nó tạo ra một cái sự thuận lợi trong cái việc là đi lại.
Nó rút ngắn được cái thời gian mà để làm thủ tục qua các khâu khi mà đi máy bay.
Đồng thời là nó tránh được những cái mà phiền phức khi mà họ có thể là quên chứng minh thư.
Quên giấy tờ tùy thân hoặc đánh mất.
Khi mà sử dụng công nghệ thông tin cũng tương tự như là sử dụng định danh điện tử mức 2 này.
Thì nó sẽ tạo điều kiện cho chúng tôi là khi mà áp dụng những cái kỹ thuật số.
Vào công tác quản lý thì nó cũng sẽ thuận lợi hơn rất là nhiều.
Đó là những mô hình sản phẩm cụ thể đã được Bộ Công an phát triển.
Sau gần 2 năm triển khai.
Đề án 06 trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Căn cước công dân và ứng dụng VNeID.
Cùng với đó là rất nhiều hệ thống ứng dụng trong phát triển kinh tế xã hội đã ra đời.
Như hệ thống quản lý lưu trú ASM cho phép thông báo lưu trú tới cơ quan quản lý một cách nhanh chóng.
Tích hợp các chức năng như quản lý phòng, giường bệnh, thiết lập bảng giá dịch vụ.
Hay trên lĩnh vực ngân hàng, thành công triển khai ứng dụng giải pháp.
Đọc căn cước công dân gắn chip để định danh khách hàng trong các giao dịch.
Bộ Công an cũng đã xây dựng 43 mô hình điểm thuộc các nhóm của đề án 06.
Và cho đến nay, nhiều địa phương trên cả nước đã và đang từng bước lựa chọn.
Áp dụng các mô hình điểm phù hợp nhằm đẩy mạnh việc triển khai đề án 06.
Chúng tôi thấy là có rất nhiều mô hình có thể áp dụng ở địa phương.
Đặc biệt những cái mô hình mà kiểm soát ra vào cơ quan.
Hoặc là những cái mô hình mà nhận diện khuôn mặt.
Nhận diện vân tay để mà xác thực con người.
Những cái mô hình đấy tôi cho rằng là rất là cần thiết đối với địa phương.
Một cái khái niệm của đề án 06 đó là gì?
Không cần đầu tư mà chúng ta hoàn toàn có thể mang lại những giá trị to lớn.
Cho một tỉnh hoặc là trên cái nền tảng của một tỉnh chúng ta đánh giá thực chất.
Và chúng ta đưa các mô hình vào để tận dụng, để phát triển.
Và cái cuối cùng đấy chính là cái mà chúng ta cần phải đầu tư.
Nhưng chúng ta đầu tư thì chúng ta phải tính toán rất kỹ.
Đó là vấn đề sự trưởng thành của dữ liệu.
Và không nên tạo các đường thẳng song song mà phải có một cái sự gắn kết trên nền tảng dữ liệu.
Tạo lập, số hóa dữ liệu tập trung từ dữ liệu dân cư, căn cước công dân và VNeID.
Gắn với các mô hình triển khai.
Bộ Công an đã và đang tạo ra những ấn tượng với các mô hình giải pháp.
Chuyển đổi số quốc gia được phát triển từ đề án 06 của chính phủ.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, phát huy truyền thống vì nhân dân phục vụ.
Bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương đã có nhiều hành động cụ thể cứu giúp, hỗ trợ giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Có thư khen công an các đơn vị địa phương đã có nhiều hành động cụ thể cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân.
Trong thư khen, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá những hành động cụ thể cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Tuy là bình dị thường ngày của lực lượng công an.
Nhưng đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Sự dũng cảm không quản ngại hy sinh gian khổ, sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn.
Thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Là chỗ dựa tin cậy của người dân mỗi khi gặp khó khăn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận đánh giá cao.
Và nhiệt liệt biểu dương khen ngợi những kết quả thành tích nêu trên của công an các đơn vị địa phương.
Nhất là công an thành phố Đà Nẵng, thành phố Hà Nội, Hưng Yên, Khánh Hòa.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đồng chí giám đốc công an các địa phương có các hình thức động viên khen thưởng xứng đáng.
Các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc, đồng thời tiếp tục chỉ đạo toàn lực lượng phát huy tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ, ngày càng có nhiều hơn nữa những hành động việc làm cụ thể, cứu trợ giúp đỡ nhân dân.
Qua đó khắc họa đậm nét hơn nữa tính nhân văn và hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Mưa lớn những ngày qua đã làm các tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại một số khu vực vùng núi, ngập lụt cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh xảy ra mưa lớn khiến nhiều địa phương bị ngập lụt.
Đặc biệt tại huyện Hương Khê, mưa lũ đã làm một người chết, một người mất tích.
Tại xã Hòa Hải, huyện Hương Khê, lượng mưa lớn từ chiều tối ngày 28 đến 30 tháng 10.
Đã khiến đập tắt của thôn 9 bị vỡ, cuốn trôi nhiều cây trồng hoa màu của người dân.
Mưa lớn khiến tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa phận huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh ngập sâu.
Cuốn trôi xe máy của người dân.
Lực lượng chức năng đã bố trí người chốt chặn tại các vị trí, đặt biển cảnh báo các phương tiện.
Mưa lớn cũng đã gây ngập lụt tại nhiều địa bàn của huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Thống kê sơ bộ cho thấy nước đã tràn vào nhà của gần 200 hộ dân.
Để ứng phó với tình hình mưa lũ, hơn 4.000 học sinh của huyện Hương Khê đã được cho nghỉ học.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, cơn mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều tuyến đường chính của thành phố Đồng Hới.
Như Nguyễn Hữu Cảnh, Hữu Nghị, Tố Hữu, Trần Hưng Đạo ngập.
Khiến việc di chuyển của các phương tiện giao thông rất khó khăn, nhiều xe mô tô, ô tô bị chết máy.
Nhiều tuyến đường nhỏ trên địa bàn thành phố Đồng Hới bị ngập cục bộ do mưa lớn.
Hệ thống cống không kịp thoát nước, nhiều khu vực nước tràn cả vào nhà dân.
Trước diễn biến phức tạp và để chủ động ứng phó với mưa lớn trên đất liền.
Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Hới yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết.
Và chủ động ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Tin an ninh trật tự.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Quỹ Phát triển Khoa học và Công nghệ Tp Hcm.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố theo dõi chỉ đạo.
Trong phần làm thủ tục tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hoãn phiên tòa.
Để tiến hành xác minh tình trạng sức khỏe của Nguyễn Quốc Thái khi bị cáo này tiếp tục vắng mặt do nhập viện.
Hội đồng xét xử hội ý và quyết định vẫn xét xử vụ án.
Cựu Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Phan Minh Tân và năm thuộc cấp bị truy tố vì có hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, làm thiệt hại hơn 22,6 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2009, Nguyễn Trọng Vũ, giám đốc công ty đầu tư và phát triển công nghệ Huy Hoàng.
Có công văn gửi Sở Khoa học và Công nghệ tp Hcm đề nghị hỗ trợ kinh phí từ ngân sách sự nghiệp khoa học.
Với số tiền 5,1 tỷ đồng để thực hiện dự án 1 và được ông Phan Minh Tân đồng ý thông qua với mức hỗ trợ là 4,9 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau đó không hoàn thành dự án, gây thiệt hại gần 3,2 tỷ đồng.
Song song với đó, Nguyễn Trọng Vũ tiếp tục vay 10 tỷ đồng để thực hiện dự án 2 và được chấp thuận.
Tuy nhiên, sau khi nhận giải ngân đợt 3 vào tháng 5 năm 2011, Vũ đã bỏ trốn về Mỹ.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin phiên xét xử trong các bản tin tiếp theo trên INTV.
Cựu chấp hành viên Cục Thi hành án dân sự tp Hồ Chí Minh đã nhận hối lộ 350 triệu đồng của một Việt kiều Mỹ.
Để ra quyết định giải tỏa tạm hoãn xuất cảnh.
Và ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố đối với Kim Thanh Hạnh về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Hạnh được phân công tổ chức thi hành án vụ việc Nguyễn Thị Bích Ngân.
Phải trả cho ông Nguyễn Quốc Vương số tiền gần 2,6 tỷ đồng và tiền lãi phát sinh do chậm thi hành án.
Do chưa thi hành án nên ông Vương đã đề nghị với Cục Thi hành án dân sự tp Hcm.
Ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Ngân.
Sau đó bà Ngân đến gặp Hạnh và nhờ Hạnh giúp đỡ làm nhanh thủ tục giải tỏa tạm hoãn xuất cảnh để trở về Mỹ sinh con.
Hai bên thỏa thuận tiền bôi trơn là 350 triệu đồng theo yêu cầu của Hạnh.
Sau khi vợ chồng bà Ngân nộp đủ các khoản tiền phải thi hành án.
Lãnh đạo Cục Thi hành án dân sự tp Hcm đã ký quyết định giải tỏa, tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Ngân.
Tuy nhiên, Hạnh đã không đưa quyết định này mà giữ lại với mục đích là để ép bà Ngân đưa 350 triệu đồng cho mình.
Sau khi hẹn nhau tại một địa điểm ở quận Phú Nhuận, Hạnh giao quyết định và nhận tiền.
Thì bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang.
Một đường dây cá độ bóng đá giao dịch một tháng lên tới 100 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lâm Đồng triệt phá.
Các đối tượng trong vụ việc đều đã ở độ tuổi trung niên.
Qua tin báo tố giác tội phạm của nhân dân về việc tại nhà ông Nguyễn Tâm, đường Lê Thánh Tôn, phường 6, thành phố Đà Lạt.
Có dấu hiệu hoạt động cá độ bóng đá, cơ quan công an xác định tin báo là có cơ sở.
Đồng thời huy động nhiều mũi trinh sát tiến hành thu thập thêm nhiều chứng cứ quan trọng.
Qua đó xác định được ít nhất 6 đối tượng có liên quan, gồm Nguyễn Tâm 60 tuổi, Ngô Bá Quý 50 tuổi, Phan Công Hải 53 tuổi.
Phạm Lâm Hữu Phước 53 tuổi, Hoàng Doãn Nguyên 44 tuổi và một người đàn ông 51 tuổi cùng trú tại thành phố Đà Lạt.
Triệu tập làm việc với các đối tượng, cơ quan công an xác định từ năm 2019, Tâm có quen biết một người tên Trung.
Đang xác định nhân thân và được người này rủ tham gia cá cược bóng đá qua mạng.
Sau đó Trung cung cấp cho Tâm ba tài khoản cá cược bóng đá.
Từ một tài khoản, Tâm chia thành 6 tài khoản con giao cho Ngô Bá Quý, Nguyễn Văn Hiển, một người tên Phi và một người tên Bin.
Hiện đang xác định nhân thân với nhiều hạn mức khác nhau.
Riêng hai tài khoản còn lại, Tâm giao cho Phan Công Hải và Hoàng Doãn Nguyên sử dụng.
tâm có quen biết một người tên trung đang xác định nhân thân và được người này rủ tham gia các cược bóng đá qua mạng

Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc tham gia đánh bạc trong tháng 9 lên tới 100 tỷ đồng.
Nguyễn Tâm đã bị cơ quan công an khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc, Phan Công Hải, Phạm Lâm Hữu Phước, Hoàng Doãn Nguyên và Ngô Bá Quý về hành vi đánh bạc.
Việc đấu tranh bắt giữ các đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá một lần nữa là lời cảnh tỉnh cho những ai còn ham mê cờ bạc cá độ.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao ý thức, tự chấp hành các quy định của pháp luật liên quan đến tội phạm và tệ nạn cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá.
Cảnh giác với các chiêu trò lôi kéo rụ rỗ tham gia hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Chủ động cung cấp thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng khi phát hiện các trang web đánh bạc trên mạng xã hội.